Vào sáng nay 4 tháng 12, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã kịp thời cứu nạn thành công một tàu cá.
Cùng 6 thuyền viên bị nạn trên biển đưa về cập cảng Cửa Lò, Nghệ An an toàn.
Trước đó ngày 3 tháng 12, trong lúc đang hành nghề đánh bắt thủy hải sản tại vùng biển cách Cửa Lò Nghệ An khoảng 76 hải lý.
Tàu cá do anh Nguyễn Văn Vân, thường trú huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, làm chủ kiêm thuyền trưởng đã bị hỏng máy.
Thời điểm bị nạn trên tàu cá có tổng cộng 6 thuyền viên, trong đó có một thuyền viên bị đau bụng dữ dội không rõ nguyên nhân.
Anh Vân đã phát hiện phát tín hiệu yêu cầu cấp cứu cứu nạn khẩn cấp.
Sau nhiều cố gắng nỗ lực, đến 9 giờ 30 phút sáng nay mùng 4 tháng 12, lực lượng cứu nạn hàng hải đã đưa toàn bộ thuyền viên vào tàu ND 92656 TS về cầu cảng Cửa Lò an toàn.